Cũng bị sạt lở do mưa lớn nhưng sạt lở ở Hòa Bình thì còn nghiêm trọng hơn khi mà không chỉ gây thiệt hại về tài sản mà còn cả về người.
Vụ sạt lở đất tại địa bàn xóm Tát, xã Tân Minh, huyện Đà Bắc đã vùi lấp và làm sập hoàn toàn một nhà dân xây bán kiên cố, lợp mái tôn, khiến một người chết và ba người bị thương.
Cụ thể, vụ sạt lở đất đã làm ông Lò Văn San sinh năm 1952 tử vong tại chỗ, bà Sa Thị Dần sinh năm 1955 là vợ của ông San và chị Nguyễn Thị Hoa sinh năm 1986 là con dâu bị gãy xương, hiện đang được cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Đà Bắc. Cháu Lò Thị Lệ 14 tuổi là cháu nội của ông San bị thương nhẹ.
Nhận được tin báo, lãnh đạo huyện Đà Bắc đã xuống hiện trường nắm bắt thông tin, đồng thời có các biện pháp chỉ đạo công tác khắc phục.
Cứu hộ cứu nạn, động viên, hỗ trợ gia đình người bị nạn.